Đảng ủy khối các cơ quan trung ương vừa tổ chức hội nghị học tập quán triệt và triển khai các nghị quyết của Ban chấp hành Đảng bộ khối.
Hội nghị tập trung vào việc học tập quán triệt nghị quyết số 03 về nhiệm vụ công tác năm 2015.
Nghị quyết số 04 về nâng cao hiệu quả công tác dân vận của Đảng bộ khối các cơ quan nhà nước.
Nghị quyết số 05 về đổi mới công tác tư tưởng nhằm đấu tranh, ngăn chặn có hiệu quả biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Nghị quyết số 06 về tăng cường tính tiên phong gương mẫu của cán bộ đảng viên.
Nhất là người đứng đầu cấp ủy, cơ quan, đơn vị trong tình hình hiện nay cho đội ngũ cán bộ chủ chốt của Đảng bộ khối.